Trong phiên làm việc sáng nay của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật đầu tư sửa đổi.
Qua thảo luận cho ý kiến góp ý về ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh, các đại biểu đề nghị quy định danh mục các ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh gồm chất ma túy, các hóa chất, khoáng vật cấm kinh doanh và động thực vật hoang dã bị cấm. Tôi tiếp tục đề nghị cấm kinh doanh bào thai, đồng thời đề nghị thêm cấm.
qua thảo luận cho ý kiến góp ý về ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh các đại biểu đề nghị quy định danh mục các ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh và động thực vật hoang dã bị cấm